Liên quan đến ổ dịch mới phát sinh ở Liên hoan xiếc Việt Nam năm 2021 tại thành phố Hạ Long.
Sáng ngày 22 tháng 11, Giám đốc Sở Y tế Quảng Ninh Nguyễn Trọng Diện cho biết.
Người nào đến xem siếc nên tự đi xét nghiệm bởi ngân sách nhà nước còn gặp khó khăn.
Trước đó, từ chiều ngày 21 tháng 11, nhiều người dân ở thành phố Hạ Long từng dự liên hoan xiếc.
Đã chủ động khai báo y tế với trạm y tế xã phường trong thành phố.
Cách xử lý của các địa phương có phần lúng túng, không thống nhất.
Một số phường như Bạch Đằng, Hà Trung đã lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh.
Ngược lại, một số phường đến đầu giờ sáng ngày 22 tháng 11 chưa lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với những người liên quan đến ổ dịch ở Liên Hoan Xiếc vì vẫn chưa nhận được thông báo chỉ đạo của thành phố.
Trong đó, trạm y tế phường Hồng Hải đã hướng dẫn người dân về nhà tự cách ly mà không lấy mẫu xét nghiệm.
Vừa qua, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hạ Long Nguyễn Ngọc Sơn cho biết.
Tất cả những người dự Liên hoan xiếc Việt Nam tối ngày 20 tháng 11 đều được coi là F1.
Nên thành phố sẽ lấy mẫu xét nghiệm.
Tuy nhiên, ông Sơn thừa nhận do mới đầu giờ sáng nên việc triển khai ở các địa phương còn lúng túng.
Sau khi nhận được chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, đến 10 giờ ngày 22 tháng 11.
Cán bộ trạm y tế phường Hồng Hải đã bắt đầu gọi điện đến những người đã tham dự liên hoan xiếc.
Quay lại trạm y tế lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Thông tin mới nhất từ phía cơ quan chức năng cho biết.
Có ít nhất ba diễn viên của đoàn xiếc có kết quả xét nghiệm dương tính lần một.
Thành phố Hạ Long đã truy vết 45 trường hợp F1 có liên quan đến các điểm ăn nghỉ của đoàn xiếc.
Ở thành phố Hạ Long, phong tỏa khách sạn Hạ Long Park, quán cà phê Old Town.
Tổ chức vệ sinh khử khuẩn toàn bộ các khu vực có liên quan đến các ca dương tính.
Tiếp tục truy vết tất cả những người có tiếp xúc và thực hiện sàng lọc, cách ly theo đúng quy định. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.